Tôi nghĩ là trong cái thời điểm tạm thời như thế này là một cái sự xuất hiện cần thiết.
Bởi vì thị trường Việt Nam bắt đầu có những tín hiệu tốt dần, ấm dần.
Và những cái nhà sưu tập Việt Nam đã bắt đầu quan tâm mua bán những cái tác phẩm của các cái họa sĩ Đông Dương rất là nhiều.
Thế mà không có một cái sự xác nhận, không có một cái sự thẩm định.
Dẫn đến một cái hiện tượng là hiện nay thì cái tỷ lệ tranh giả nó cũng chiếm khá lớn.
Tức là nó phải tầm 8 9 9.
Tôi chưa nói tới cái việc là các cái họa sĩ và các nhà phê bình mà có tên tuổi họ có đồng ý tham gia vào cái hội đồng, cái trung tâm giám định hay không.
Nhưng mà chỉ nói tới cái việc là thực ra thì trong cái sự hiểu biết của một người, cái trường hiểu biết nó cũng rất là hạn hẹp.
Thế thì cái độ chính xác của cái việc thẩm định thật giả đến đâu?
Thì có thể nói rằng là khi các họa sĩ, các nhà nghiên cứu phê bình được có một cái lời mời.
Từ phía Cục Mỹ thuật Nhiếp ảnh và Triển lãm.
Thì họ cũng rất hết sức phân vân.
Họ biết khi mình nhận lời thì đây là một cái áp lực rất lớn đè nặng lên vai họ.
Chứ không phải dễ dàng gì mà người ta nhận lời đâu.
Đấy là cái việc thứ nhất.
Cái việc thứ hai quan trọng hơn.
Đây là một cái địa chỉ cụ thể và công khai danh tính của các thành viên hội đồng.
Như chúng ta biết đấy, nhiều sàn nội địa hiện nay là rất mập mờ về cái gọi là những chuyên gia thẩm định.
Họ không bao giờ công khai danh tính của những người được gọi là chuyên gia thẩm định.
Cho những cái phiên đấu giá.
Tức là cũng không chịu trách nhiệm luôn.
Không chịu trách nhiệm, tức là mình cũng không thể biết rằng là ví dụ một cái sàn này.
Anh mời ai để thẩm định?
Mà sau đấy vẫn cứ lọt lưới những cái tranh giả đấu giá.
Thành công đến đâu tôi không biết.
Thực hư quân xanh quân đỏ thế nào qua các phiên đấu giá.
Thì hiện nay cũng chập trà chập chờn mà nó thành cái lao xao ở trong dư luận, trong giới nghề.
Thì đấy để thấy cái áp lực rất lớn là từ vài thập kỷ nay rồi.
Chứ không phải là cho đến bây giờ mới.
Có những áp lực ấy.
Để thấy rằng là khi cái thị trường nội địa hình thành.
Mặc dù nó chỉ là manh mún và tự phát và không chuyên nghiệp.
Và lẽ ra nó đã hình thành ngay từ cái thập kỷ 90.
Rất tốt theo hướng chuyên nghiệp.
Thì lập tức nó tụt dốc rất nhanh để xuống một cái thị trường gọi là manh mún.
Và gần như là chỉ xuất khẩu thuần túy vào.

bởi vậy mà
Thì không ai kiểm soát những cái thị trường mà đã có ở Việt Nam.

Nặng lên.
Cái gọi là cái tâm lý sáng tác của người nghệ sĩ đương đại.
Vài ba thập kỷ này thì gần như không giải quyết được cái thị trường tranh giả Việt Nam.
Và tiếp tục cái thị trường này vẫn tồn tại một cách bền vững.
Và an toàn.
Thì đấy là cũng đặt ra câu hỏi rằng là.
Nếu liệu bây giờ có trung tâm này.
Thì cái việc mà nó có giảm bớt không?
Cái lượng tranh giả sang châu Âu không?
Như chúng ta biết.
Các anh cũng đặt ra những cái câu hỏi rằng.
khi mười bảy bức tranh
Bức tranh.
Trở về từ châu Âu và công khai.
Triển lãm ở Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam.
Thì tôi cho đấy là cái lúc mà tự nhiên.
Nó lộ diện một cách công khai.
Và công khai cả.
Cái việc bảo kê của người nước ngoài.
Cho cái đường dây tranh giả Việt Nam.
Từ Việt Nam sang châu Âu.
Từ châu Âu về Việt Nam hết sức an toàn.
Và bản thân chúng ta.
Cũng không lạ gì khi.
Những cái nhà đấu giá danh tiếng như là.
Họ vẫn đấu giá thành công.
những tranh giả
Chắc chắn là họ biết.
Nhưng họ không cần bận tâm.
Chỉ biết là ở đây là những ông Đông Dương.
Và chúng tôi đấu giá.
Chứ còn họ nhìn cái ngôn ngữ nghệ thuật.
Nhìn cái phong cách của từng tác giả.
Là họ biết đây không phải là.
Những cái tác phẩm chân bản.
Thì đây là cái điều đau lòng nhất cho chúng ta.
Nhưng mà bây giờ cái câu hỏi bức xúc nhất.
Là bây giờ liệu.
Cái số phận nghệ thuật của các nghệ sĩ đương đại Việt Nam.
Sẽ thế nào?
Khi bây giờ luật pháp.
Để bảo vệ.
Họ cái luật pháp để mà.
Thực sự giám sát được.
Cái hoạt động nghệ thuật, hoạt động.
Của thị trường tranh.
Chúng ta không có.
Cho nên cái vụ 17 tranh giả chìm xuồng là tất yếu.
Chúng ta cũng chả làm gì được.
Những cái người nước ngoài.
Can dự vào đường dây tranh giả Việt Nam.
Hay là tiếp tay cho cái tranh giả Việt Nam.
Ra nước ngoài.
Tôi nghĩ rằng là khi cái không gian sáng tạo.
Của các nghệ sĩ đương đại Việt Nam.
Tiếp tục không an toàn.
Thì ít ra thôi thì có một cái địa chỉ.
Trong một mang tính giải pháp.
Gọi là tình thế.
Trong cái khung cảnh mà.
Bây giờ nếu mà nhà nước không đứng ra.
Thì chắc chắn là cũng.
Các cái tư nhân hay là.
Cá nhân.
Các cái tổ chức phi chính phủ.
Cũng chả bao giờ là.
Động tay vào một cái việc.
Gọi là cũng đầy áp lực như thế cả.
Tôi nghĩ cho họ.
Tôi cho trong một cái tâm lý thuần túy.
Không phải họ không có tiền.
Họ đầy cái gọi là tư cách pháp nhân.
Để họ làm việc ấy.
Nhưng mà không bao giờ họ.
Can dự vào cái việc này.
Chẳng qua là chỉ gọi là tạm thời.
Trong cái bối cảnh này.
Thì còn sau này nếu có.
Những cái tổ chức hay là cá nhân.
Phi chính phủ mà đứng ra đảm nhận.
Thì trung tâm này giao ngay.
Nhà nước giao ngay cho họ.
Chứ nhà nước không can dự vào cái việc này.
Cục trưởng Cục Mỹ thuật.
Nhiếp ảnh và triển lãm Vi Kiên Thành.
Xưa nay, tranh giả vẫn tồn tại như một thế giới ngầm.
Nhưng người buôn tranh giả hoạt động một cách giấm dúi.
Dùng đủ mọi mưu mẹo để lách luật.
Nhưng để dẹp được vấn nạn này không hề đơn giản.
Có nhiều yếu tố gây nên thực trạng đáng buồn này.
Sự vận hành của thị trường.
Người sáng tác chưa thực sự đề cao yếu tố bản quyền.
Chưa biết cách bảo vệ tác phẩm.
Người mua dễ dãi.
Người bán tranh giả thì thời cơ và chụp giật.
Nhu cầu cần có một đơn vị làm công tác trọng tài.
Giám định tác phẩm mỹ thuật, nhiếp ảnh.
Trở thành một đòi hỏi bức thiết.
Để cho cái bộ máy của.
Trung tâm đi vào.
Thì chúng tôi đã chuẩn bị.
Được các cái vấn đề.
Thứ nhất là đã.
Có được một cái hội đồng chuyên gia.
Do Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Quyết định thành lập.
Đã ban hành quy chế vận hành.
Hoạt động của trung tâm về công tác giám định.
Đã có cái sự kết nối.
Rồi phối hợp trong.
Với lại Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Về hỗ trợ về khoa học kỹ thuật.
Và trang thiết bị máy móc thử nghiệm.
Còn kỹ thuật.
Câu chuyện của họa sĩ Vi Kiên Thành.
Khiến chúng ta liên tưởng đến bức tranh lụa.
Chép lại từ bức tranh sơn dầu.
Của họa sĩ Nguyễn Văn Đông.
Có đề tên cố họa sĩ Vũ Giáng Hương.
Được nhà đấu giá nghệ thuật chọn đưa ra đấu giá.
Với mức khởi điểm 70 triệu đồng.
Dù đã chính thức nhận sai.
Nhưng nếu được giám định tác phẩm kỹ.
Nhà đấu giá chọn sẽ không vướng các scandal.
Đưa tranh giả lên sàn.
Cũng như không làm tốn nhiều giấy mực của báo giới.
Ngoài các cái.
Danh họa thuộc thời kỳ mỹ thuật Đông Dương ra.
Thì chính cái đời sống mỹ thuật đương đại này.
Với tất cả những sự bộn bề.
Đa dạng phong phú của nó.
Với tất cả những sức sống của nó ấy.
Thì nó rất cần được cái sự phân biệt thật giả.
Thế thì cái trung tâm này nó sẽ đóng vai trò thế nào?
Tôi quan niệm rằng bản thân trung tâm này ra đời.
Không phải để giải quyết cái việc thật giả đâu.
Mà chỉ để phân biệt thôi.
Giải quyết nó là chuyện khác.
Đúng như anh nghĩ.
Thực tế nó cũng sẽ như vậy thôi.
Chỉ là một cái cơ quan.
Để có thể giúp.
Những cái người mua.
Họ sẽ biết là họ đang mua.
Cái người có nhu cầu là cần biết cái này là thật hay giả.
Trước khi người ta mua.
Thì người ta sẽ muốn biết.
Người ta ví dụ như bỏ.
Một hai chục triệu.
Thì họ có thể họ cũng không quan tâm lắm.
Nhưng khi mà họ.
Bỏ ra đến 300.000 đô.
Hay 400 ngàn đô.
Thì chắc chắn là họ sẽ quan tâm.
Tôi quan tâm đến một cái chuyện là.
Cái trung tâm này được ra đời.
Như là một cái quyết định mang tính chất nhà nước.
Của Cục Mỹ thuật.
Nhiếp ảnh và triển lãm.
Của Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Tuy nhiên nó thì không phải là cơ quan quản lý.
Ở cái chỗ là nó chỉ thực sự có tiếng nói.
Có ý nghĩa của nó khi mà người ta nhờ đến.
Chứ không tự nhiên mà nó xông vào cái thị trường mỹ thuật này.
Để mà nói rằng cái nọ là thật.
Cái kia là giả.
Chỉ khi nào mà có người nhờ đến.
Liệu người ta có nhờ hay không?
Câu chuyện nó ở chỗ đấy ạ.
Theo tôi nghĩ thì thế này.
Một cái thời gian.
Không lâu nữa.
Thì các cái nhà đấu giá quốc tế.
Nhảy vào thị trường Việt Nam.
Cụ thể là.
Sotheby hay là Christie.
Rồi Lemper của Đức.
Bởi vì sao họ sẽ nhảy vào?
Bởi vì là.
Họ đã thấy được cái sức mua.
Tiềm năng của thị trường Việt Nam.
Bởi vì khi.
Anh đi ra.
Các cái buổi đấu giá.
Ở các nước ấy.
Thì anh sẽ thấy là.
Hầu như là của nước nào.
Họ sẽ mua nước đó.
Và có một cái.
Đối tượng nữa là.
Những người Hồng Kông hay những người sinh.
Họ mua đầu cơ.
Thế thì nó nhộn nhịp lắm.
Việt Nam tôi nghĩ là trong vòng.
Vài năm tới thì.
Cái sức mua lớn như này.
Thì các nhà đấu giá là họ cũng.
Rất lưu tâm những cái thông tin này.
Và họ cũng nắm được thông tin.
Cũng rõ như mình thôi.
Họ nhìn thấy cái tiềm năng.
Cái trung tâm này ra đời thì khách hàng đầu tiên.
Sẽ chính là.
Những cái người.
Nhà đấu giá lớn đó.
Họ sẽ cần.
Họ sẽ cần cái xác thực.
Của cái trung tâm này.
Và cái trung tâm này xác thực.
Ổn thì họ sẽ.
Không bị mất uy tín của họ.
Chứ còn bây giờ tình trạng là.
Những cái tranh.
Đấu giá ở Christie hay Sotheby's.
Dưới 1 triệu đô họ.
Họ biết thừa là giả, họ cũng không quan tâm.
Chưa vượt quá 1 triệu đô.
Cho nên là họ.
Còn những cái tranh mà vài chục nghìn.
Vài nghìn họ cũng không quan tâm.
Càng không quan tâm.
Càng không quan tâm.
Thực ra cái hội đồng nghệ thuật của họ.
Nếu mà tính.
Ba hội đồng nghệ thuật.
Trước khi đưa lên sàn đấu giá.
Nếu mà những cái tranh trên 1 triệu đô.
Là họ thẩm định rất kỹ.
Ba vòng liền.
Chứ không phải một vòng.
Thế nên là họ gần như chính xác.
Gần như chính xác.
Tất nhiên là siêu fake.
Như mà cái.
Họa sĩ người Đức.
Chép xong rồi công bố.
Thì thế giới cũng chịu rồi.
Thì thế giới chỉ có một vài trường hợp như thế thôi.
Tôi thấy còn vấn đề nữa ấy.
Mà khi nói về cái hoạt động của cái trung tâm giám định này.
Chúng ta thường coi nhẹ nó.
Nhưng mà thực ra thì tôi nghĩ rằng nó cũng rất là quan trọng.
Các thành viên hội đồng.
Và bản thân.
Tổng thể hội đồng sẽ hoạt động thế nào ạ?
Với mức kinh phí thế nào?
Họ không thể làm không công được.
Đúng không ạ?
Và thậm chí là tôi.
Tôi còn nghĩ rằng bản thân cái.
Cái chi phí.
Cái thù lao mà trả cho từng thành viên ấy.
Nó còn xác định cái giá trị của bản thân thành viên ấy.
Vừa qua để mà.
Ra đời được cái hoạt động của trung tâm đấy.
Thì cũng có một cái đoàn đi khảo sát Hàn Quốc.
Để tìm hiểu những cái kinh nghiệm.
Của những cái trung tâm giám định.
Tác phẩm mỹ thuật của Hàn Quốc.
Thì đương nhiên đây là những cái trung tâm mà thuộc về.
Các cái tổ chức và cá nhân.
Với chính phủ rồi.
Không, hoàn toàn không thuộc nhà nước.
Và như tôi đã nói đấy.
Đây là cái hoạt động mang tính dịch vụ công.
Chứ nhà nước.
Ví dụ Bộ Văn hóa.
Không có một cái nguồn kinh phí.
Nào để trả tiền cho cái hoạt động của trung tâm này cả.
Và bản thân cái.
Các thành viên hội đồng.
Chỉ khi mà có những cái vụ.
Khiếu kiện về bản quyền.
Thì lúc đó những cái người mà khiếu kiện.
Đấy, thì họ chấp nhận một cái kinh phí.
Nhất định, mang tính rất tương đối.
Hiện nay đặt ra thì thực ra không nhiều.
Nhưng nghe có vẻ nhiều.
Từ 35 triệu cho đến trên 100 triệu.
Chẳng hạn. Thì cho một tác phẩm.
Hay là cho một cụm tác phẩm.
Thì đây là tham khảo.
Cái giá của.
Chính từ phía những cái nước.
Mà đã từng thực hiện.
Và ứng dụng vào cái gọi.
Việt Nam đồng của chúng ta thôi.
Rất cảm ơn ý kiến của hai vị khách tham gia.
Trong chương trình Góc nhìn văn hóa ngày hôm nay.
Có thể nói rằng trong bối cảnh của một thị trường mỹ thuật.
Còn phát triển với rất nhiều manh mún.
Cũng như là cái sự minh bạch nó chưa được rõ ràng.
Thì sự ra đời.
Của cái trung tâm giám định mỹ thuật.
Nhiếp ảnh và triển lãm.
Mà ở đây chúng tôi mới chỉ muốn nói đến.
Đến cái mảng hội họa thì rõ ràng là.
Cái sự ra đời rất là cần thiết.
Và tôi tin rằng nó sẽ góp phần rất nhiều.
Trong cái việc mà minh bạch hóa.
Cho cái chuyện thật giả.
Của các tác phẩm mỹ thuật.
Đặc biệt là các tác phẩm mỹ thuật.
Mà có giá trị cao của hội họa Việt Nam.
Tất nhiên là trung tâm thì như là chúng ta đều biết với nhau.
Nó ra đời cách đây không lâu.
Mới tháng 12 năm 2018.
Và hoạt động thì gần như là chưa có gì.
Nhưng mà với cái tiềm năng phát triển.
Của mỹ thuật Việt Nam cũng như là của cái thị trường.
Nói chung thì chúng ta cùng hy vọng.
Là trung tâm này.
Sẽ phát huy được cái vai trò tích cực của nó.
Trong đời sống.
Và nó sẽ đem lại niềm tin cũng như là giá trị thực sự.
Cho các cái tác phẩm mỹ thuật đích thực.
Chúng ta cùng hy vọng vào cái điều đó.
Một lần nữa thì rất cảm ơn các vị đã tham gia.
Và chia sẻ quan điểm của mình.
Trong chương trình Góc nhìn văn hóa ngày hôm nay.